Gần đây, địa bàn tỉnh Yên Bái đã có ghi nhận nhiều vụ trọng án giết người với nguyên nhân xã hội.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân chủ yếu là từ mâu thuẫn cá nhân, những bộc phát nhất thời.
Và không hề có mâu thuẫn từ trước nhưng đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Công an huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Đình Khanh.
Sinh năm 1973, trú tại tổ 1 thị trấn Trạm Tấu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, về tội giết người.
Nguyên nhân bước đầu xác định là do ghen tuông trong gia đình. Đối với địa bàn tỉnh Yên Bái.

Và theo tổng kết của chúng tôi thì tất cả các vụ xảy ra đều ở vùng sâu, vùng xa.
Theo thống kê từ năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra 16 vụ án giết người.
Trong đó giết người do mâu thuẫn trong nội bộ gia đình, tranh chấp đất đai, nợ nần tiền bạc.
Mâu thuẫn tình cảm xích mích trong các cuộc rượu bia.
Qua những vụ án trên cho thấy sự xuống cấp về đạo đức, xã hội của một bộ phận người dân.
Thực trạng này không chỉ gây tâm lý hoang mang phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Mà còn đang gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Giải pháp tôi sẽ đề ra trong thời gian tới thì ông chí có mấy cái giải pháp. Thứ nhất là tăng cường phối hợp với các ban ngành đoàn thể để nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật cho quần chúng nhân dân, tăng cường công tác nắm tình hình, sớm phát hiện những cái mâu thuẫn ở cơ sở.
Để hạn chế các vụ trọng án giết người do nguyên nhân xã hội, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật trong quần chúng nhân dân.
Gây dựng nếp sống văn hóa lành mạnh, loại trừ những thói hư tật xấu như cờ bạc, uống rượu say, dẫn đến mâu thuẫn xảy ra án mạng.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa.
Bàn miền núi Yên Bái.